Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Đắk Lắk đang phối hợp với các cơ quan chức năng điều tra làm rõ nguyên nhân vụ hỏa hoạn xảy ra trong đêm tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Kiên Long.
Theo thông tin ban đầu vào rạng sáng nay, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Đắk Lắk nhận được tin báo cháy tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Kiên Long.
Chi nhánh tỉnh Đắk Lắk nằm trên đường Hoàng Diệu, thành phố Buôn Ma Thuột. Vị trí xảy ra đám cháy là tại kho chứa đồ ở tầng 4 của tòa nhà.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Đắk Lắk đã điều động 4 xe chữa cháy cùng 18 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường tham gia dập lửa.
Sau khoảng 15 phút thì đám cháy được dập tắt hoàn toàn, không để cháy lan sang các hộ dân bên cạnh.
Vụ hỏa hoạn không gây thiệt hại về người, hiện lực lượng chức năng đang thống kê thiệt hại về tài sản và điều tra làm rõ nguyên nhân.